Trước những ảnh hưởng của dịch COVID-19, nhiều trường đại học tại tp hcm đã giảm học phí hoặc cấp học bổng.
Để hỗ trợ cho sinh viên vượt qua giai đoạn khó khăn này.
Trên website của các trường Đại học Công nghệ Thông tin, Đại học Quốc gia Tp hcm, Đại học Mở, Đại học Luật.
Đại học Kinh tế Luật tp hcm lần lượt thông báo giảm học phí hoặc hỗ trợ tài chính bằng quỹ học bổng.
Cho sinh viên có hoàn cảnh khó khăn do dịch bệnh COVID-19.
Mức học phí được giảm từ 5% đến 25% học phí các môn học online hoặc toàn bộ các môn của học kỳ 2 năm học hai nghìn hai mươi.
Tính từ ngày 16 tháng 3 đến nay, tại tp hcm đã có hơn 10 trường đại học thông báo giảm học phí.
Và hỗ trợ tài chính cho sinh viên nhằm chia sẻ khó khăn, đồng hành cùng sinh viên trong mùa dịch.